Được Hiếu và thu giữ toàn bộ tài sản bên trong túi xách của chị Tựu giá trị hơn 40 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân. Hiện đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Hòa Vang điều tra xử lý theo quy định. Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Xuân sinh năm 1990, ngụ xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ. Theo điều tra ban đầu, ngày 20 tháng 11 năm 2019, Xuân đã lấy trộm một chiếc xe máy của một nhà dân tại thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải. Khi đang trên đường tẩu thoát thì đối tượng Nguyễn Văn Xuân bị lực lượng công an thị trấn Gành Hào bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận khi phát hiện xe máy đậu trước sân nhà không có người trông coi đã lẻn vào lấy trộm rồi tẩu thoát.
Được biết, Nguyễn Văn Xuân là đối tượng nghiện ma túy, từng có tiền án 9 tháng tù giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Viện Kiểm sát huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa truy tố một đối tượng có hành vi lập tài khoản Zalo giả gái kết bạn với các nam thanh niên.
Rồi nhắn tin gửi hình ảnh nhạy cảm, rụ rỗ các nạn nhân gửi ảnh nhạy cảm cá nhân cho mình, sau đó đe dọa cưỡng đoạt tiền.
Đối tượng Lê Công Toàn, chú ở thôn Phước Lộc 5, xã Gia Phê, huyện Crong Park khai nhận.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 6 năm 2019, do cần tiền trả nợ vì thua cá độ bóng đá.
Toàn đã lập một tài khoản Zalo có tên là Lê Duyên, sau đó tải một số hình ảnh nhạy cảm của nữ giới về máy điện thoại của mình.
Rồi chủ động kết bạn và gửi những hình ảnh này tới các tài khoản Zalo của nam giới.
Đối tượng rụ rỗ các nạn nhân gửi ảnh nhạy cảm của họ cho mình, rồi dùng chính những hình ảnh này khống chế, ép buộc họ phải chuyển tiền cho mình.
Nếu không sẽ tung các hình ảnh này lên mạng xã hội.
Bước đầu Toàn khai nhận đã chiếm đoạt gần 14 triệu đồng từ 14 người.
Tại Vĩnh Long, trên quốc lộ 57, đoạn thuộc xã Thanh Đức, huyện Long Hồ vừa xảy ra một vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô và xe mô tô.
Hậu quả làm người đi trên xe mô tô tử vong trên đường đi cấp cứu.
Xe ô tô biển số 65C 76179 do tài xế Nguyễn Quốc Tâm, chú phường 5, thành phố Vĩnh Long điều khiển.
Theo hướng từ cầu Chợ Cua về phà Đình Khao đến km 00 800 quốc lộ 57.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô do anh Nguyễn Hoàng Việt, chú xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ điều khiển. Sau cú va chạm, xe ô tô đã tông vào giải phân cách.
Xe mô tô bị hư hỏng, anh Việt bị thương nặng, được người đi đường đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.